Triển lãm quốc tế Việt Build 2018 chính thức diễn ra tại Đà Nẵng từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 4.
Đây là sự kiện chào mừng kỷ niệm 43 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Và kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống ngành xây dựng Việt Nam.
Triển lãm quốc tế Việt Build Đà Nẵng 2018 là dịp để hơn 300 doanh nghiệp đến từ 13 quốc gia như Việt Nam.
Đức, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Thái Lan, Hàn Quốc hay Singapore giới thiệu trưng bày sản phẩm về xây dựng.
Vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất của mình trong khuôn viên gần 1.000 gian hàng của triển lãm.
Trong ngày hội của ngành xây dựng này còn diễn ra nhiều chương trình của hội thảo chuyên ngành đáng chú ý.
Như hội thảo sản xuất tiêu thụ vật liệu xây dựng không nung, hội thảo giải pháp công nghệ phát triển mạnh mẽ năm 2018.
Bắt đầu hoạt động từ năm 2008, triển lãm quốc tế Việt Build đã liên tục đồng hành với sự phát triển của ngành xây dựng.
Và bất động sản Việt Nam với nhiều phân khúc đa dạng và phong phú.
Triển lãm quốc tế Việt Build đã trở thành điểm hẹn chung cho các doanh nghiệp xây dựng trong nước và quốc tế.
Là sân chơi bổ ích thiết thực cho các doanh nghiệp xúc tiến thương mại và hợp tác đầu tư xây dựng.